Liên quan đến vụ một đối tượng dùng dao uy hiếp chủ tiệm vàng Kim Nhung ở thị trấn Thạch Mỹ, huyện Giang Nam, tỉnh Quảng Nam.
Vào chiều ngày 13 tháng 8, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Nam xác nhận nghi phạm cướp tiệm vàng trên đã đến nhà trường công an huyện Nam Giang cầu thú.
Đối tượng là Nguyễn Văn Tú, 32 tuổi, trú tại thị trấn Thạch Mỹ, huyện Nam Giang.
Trước đó khoảng 11 giờ 30 phút buổi trưa, một nam thanh niên mang theo dao vào tiệm vàng Kim Nhung ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang.
Uy hiếp chủ tiệm. Sau đó đối tượng đã dùng cuốc để phá tủ kính lấy đi một số lượng vàng.
Gây án xong, nghi phạm đã bỏ trốn, vứt lại hung khí tại hiện trường.
Qua hình ảnh camera trích xuất, nghi phạm mặc áo khoác đen, quần jean, mang theo ba lô.
Công an tỉnh Quảng Nam xác định nghi phạm là người địa phương và trước đó Tú có mâu thuẫn với chủ tiệm vàng.
Vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.